Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin cho báo chí ngày 25 tháng 8, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho biết, ngày 24 tháng 8.
Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chính sách đặc thù hỗ trợ động viên cho lực lượng tuyến đầu.
Tham gia phòng chống dịch COVID-19. Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Theo đó, có 5 nhóm được hỗ trợ kinh phí gồm: 1. Lực lượng y tế tuyến đầu thực hiện công việc.
Trực tiếp hỗ trợ được hỗ trợ 10 triệu đồng một người. 2. Lực lượng tuyến đầu thực hiện công việc.
Gián tiếp được hỗ trợ 4,5 triệu đồng một người. 3. Tổ Covid cộng đồng được hỗ trợ 2 triệu đồng một người.
Lực lượng tình nguyện viên được thành phố huy động tham gia phòng chống dịch gồm lực lượng cán bộ.
Giảng viên từ các trường y khoa trên địa bàn thành phố, lực lượng y tế tư nhân, nhân viên y tế đã nghỉ hưu.
Tình nguyện viên tôn giáo chăm sóc F F1, tình nguyện viên lái xe vận chuyển F F1 theo yêu cầu cách ly tập trung.
Được hỗ trợ 3 triệu đồng một người. Lực lượng sinh viên y khoa hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người.
Lực lượng tình nguyện viên được Bộ Y tế huy động tham gia tuyến đầu phòng chống dịch, chi viện cho.
Tp hcm gồm lực lượng nhân viên y tế, cán bộ giảng viên được hỗ trợ 3 triệu đồng một người.
Lực lượng sinh viên y khoa được hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người.
Tổ công tác 970 thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có báo cáo chuẩn bị các phương án cung ứng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Cho thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương trong tình hình tăng cường giãn cách xã hội. Thông tin được đăng tải trên báo Vietnamnet.
Với phương án đáp ứng 100% nhu cầu của thành phố, ngoài sự cung ứng của hệ thống siêu thị.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cần khoảng 7.610 tấn, chưa kể trứng gia cầm.
Cụ thể, nhu cầu mỗi ngày cần 2.000 tấn gạo, 4.200 tấn rau củ, 750 tấn thịt heo, 660 tấn thịt gà, 2,2 triệu quả trứng gia cầm.
Tổ công tác đã xây dựng phương án có địa chỉ cụ thể là các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở sản xuất với khả năng cung ứng số lượng 10.200 tấn một ngày.
Chưa kể trứng gia cầm. Ngoài ra, các doanh nghiệp sản xuất, chế biến cá tra có thể cung ứng 570 tấn một ngày.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã cung ứng lương thực thực phẩm theo yêu cầu của Bộ.
Với phương án đáp ứng 50% nhu cầu của thành phố, nhu cầu lương thực, thực phẩm mỗi ngày là 3.800 tấn, chưa kể trứng gia cầm.
Cụ thể, mỗi ngày cần là 1.000 tấn gạo, 2.100 tấn rau củ, 370 tấn thịt heo, 330 tấn thịt gà và 1,1 triệu quả trứng gia cầm.
Tổ công tác đã có địa chỉ cung ứng với số lượng 4.500 tấn một ngày, chưa kể trứng gia cầm.
Ngoài ra, các doanh nghiệp sản xuất, chế biến cá cha có thể cung ứng 570 tấn một ngày.
Thời gian qua, tổ công tác đã triển khai thí điểm túi an sinh kết hợp 5 loại nông sản trọng lượng 10 kg một túi cho một số doanh nghiệp, siêu thị ở tp hcm.
Túi an sinh này đảm bảo nhu cầu một hộ dân trong 3 đến 5 ngày với mức giá theo các đối tượng khác nhau.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Điều khiển ngoại hối trái phép bằng phần mềm trôi nổi.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trên thị trường hiện nay có hàng loạt các website công khai bán các mã nguồn, phần mềm để lập ra các sàn giao dịch ngoại hối tiền ảo.
Những mã nguồn này được bán tràn lan với giá chỉ từ vài triệu đồng.
Nhìn bề ngoài, giao diện của các sàn này giống hệt so với các sàn giao dịch quốc tế.
Nếu chỉ là một người chơi bình thường, nếu không có nhiều kiến thức về sàn ngoại hối, sẽ rất dễ bị đánh lừa bởi chiêu thức tinh vi.
Không những vậy, trên các trang website này còn giao bán các hàng loạt.

Bộ Công an gần đây cũng phát đi cảnh báo về các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân BO có dấu hiệu kinh doanh đa cấp trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan chức năng, giao dịch BO là hình thức đầu tư tài chính, người mua dự đoán xu hướng tăng giảm của các loại hàng hóa tiền tệ, cổ phiếu.
Nhà đầu tư đoán đúng có thể có lợi nhuận theo tỷ lệ sàn đưa ra.
Người đoán sai bị mất toàn bộ số tiền giao dịch.
Lợi dụng việc này, nhiều tổ chức cá nhân tại Việt Nam lập hàng trăm sàn giao dịch BO, sử dụng các đồng tiền ảo chưa được công nhận thanh toán tại Việt Nam để giao dịch.
Do đó, nhà đầu tư sẽ không được pháp luật bảo hộ khi xảy ra tranh chấp.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua cho biết địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea Leo với 28 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Ngay trong chiều cùng ngày, UBND tỉnh Đắk Lắk đã ban hành văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ 18 giờ ngày 26 tháng 8 đến khi có thông báo mới đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Búk là hai địa phương có tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, liên tục ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng và chưa rõ nguồn lây.
Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Búc sẽ phải thực hiện nghiêm nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn buôn cách ly với thôn buôn.
Xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
UBND tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Chủ tịch UBND các địa phương và thủ trưởng các sở, ban, ngành kiên quyết không để ngoài chặt trong lòng, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân, gia đình với gia đình.
Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người, đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ khu cách ly, phong tỏa, giám sát thường xuyên việc cách ly tại nhà theo quy định.
UBND tỉnh Đắk Lắk giao UBND thành phố Buôn Ma Thuột triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh trên diện rộng cho người dân trên địa bàn thành phố bằng hình thức xét nghiệm đại diện hộ gia đình để khẩn trương bóc tách triệt để F0 ra khỏi cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk chiều qua, ngày 25 tháng 8 cho biết, địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea H'Leo với 20.
Hiện công dân khi đi qua tất cả các chốt kiểm soát dịch trên toàn quốc sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế trên hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch do Bộ Công an xây dựng tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hệ thống này cho phép người dân được chủ động kê khai tại nhà, cùng với ưu điểm là người dân chỉ cần duy nhất một mã QR để đối chiếu, lưu thông mà không mất thời gian dừng lại để khai báo giấy.
Việc khai báo trực tuyến này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.